Mới đây, ekip các bác sĩ can thiệp mạch máu Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang cho biết đã cấp cứu thành công một trường hợp đột quỵ xuất huyết não.
Bệnh nhân là NVT, 32 tuổi, trú tại Vũ Xá, Lục Nam, Bắc Giang, được chuyển từ trung tâm y tế huyện Lục Nam lên cơ sở y tế này cấp cứu.
Anh Tê nhập viện trong tình trạng tỉnh, hoa mắt, chóng mặt, buồn nôn, đau đầu dữ dội.
Kết quả chụp cắt lớp vi tính mạch máu não cho thấy hình ảnh xuất huyết dưới nhện do vỡ túi phình động mạch thông trước.
Nhận định đây là ca bệnh khó, ekip can thiệp mạch máu não đã hội chẩn với các chuyên gia của Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 Hà Nội.
Sau đó, các bác sĩ quyết định can thiệp cấp cứu nút mạch cầm máu, khối phình bị vỡ nhằm ổn định tình trạng xuất huyết và tránh nguy cơ tái xuất huyết cho người bệnh.
Trong khoảng 1 giờ, các bác sĩ can thiệp đã tiến hành đưa dụng cụ can thiệp từ động mạch đùi lên đoạn mạch não bị tổn thương.
Các chuyên gia tiếp cận túi phình động mạch thông trước và thực hiện cầm máu bằng kỹ thuật nút coil dưới hệ thống chụp mạch số hóa xóa nền.
Kết quả chụp kiểm tra lại cho thấy túi phình đã được bít tắc hoàn toàn, tuần hoàn động mạch não phục hồi trở lại.
Hiện tại, người bệnh được duy trì an thần, thở máy, không có tình trạng chảy máu tiến triển.
Anh Tê tiếp tục được điều trị và theo dõi sát sao tại khoa hồi sức tích cực chống độc.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Nguyễn Xuân Trường, Phó trưởng khoa chẩn đoán hình ảnh, trưởng ekip can thiệp mạch máu não cho biết.
Về mặt bệnh học đã giải quyết triệt để căn nguyên của xuất huyết não.
Tuy nhiên, người bệnh xuất huyết nhiều nên vẫn cần được tiếp tục theo dõi sát.
Phình mạch máu não là tình trạng đoạn mạch máu bên trong não xuất hiện những điểm phồng như quả bóng có chứa máu.
Khi phình lên sẽ gây áp lực lên các mô não hoặc dây thần kinh xung quanh.
Những khối phồng có thể vỡ ra khiến máu tràn sang các mô xung quanh, gọi là tình trạng xuất huyết não.
Bệnh phình mạch máu não là tác nhân gây ra các vấn đề sức khỏe nặng nề.
Ví dụ như tổn thương não, đột quỵ xuất huyết não, thậm chí đe dọa tính mạng.
Túi phình mạch não thường xuất hiện tại các đoạn phân nhánh của động mạch.
Trong đó, vị trí thường gặp chiếm phần lớn hơn là tại động mạch thông trước.
Ước tính khoảng 30% trường hợp bị phình mạch máu não ở động mạch thông sau và động mạch cảnh trong.
Bên cạnh đó, vị trí phình mạch cũng có thể nằm ở động mạch đốt sống, tiểu não, thân nền.
Các bác sĩ khuyến cáo, phình mạch máu não là bệnh rất nguy hiểm.
Để lại nhiều biến chứng nghiêm trọng và có thể gặp ở bất cứ lứa tuổi nào.
Do đó, khi có các triệu chứng đau đầu, chóng mặt, buồn nôn, tê yếu tay chân hoặc cảm thấy cơ thể có bất thường.
Người dân cần đến bệnh viện để tầm soát bệnh lý mạch máu não.